Bộ Y tế vừa có công văn gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Và các đơn vị sản xuất, xuất nhập khẩu thuốc về việc tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19.
Sở Y tế các tỉnh, thành phố tăng cường chỉ đạo các cơ sở bán lẻ thuốc trên địa bàn.
Tiếp tục thực hiện nghiêm nội dung về việc phòng chống lây lan dịch COVID-19 ra cộng đồng.
Người mua thuốc để điều trị các bệnh về đường hô hấp hoặc có các triệu chứng như sốt, ho, khó thở.
Phải hướng dẫn khai báo y tế điện tử hoặc liên hệ với cơ sở y tế gần nhất.
Đồng thời báo cáo cho cơ quan y tế chức năng trên địa bàn, đẩy mạnh việc liên thông kết nối nhà thuốc, quầy thuốc, thường xuyên kiểm tra, hậu kiểm.
Các đơn vị sản xuất, xuất nhập khẩu thuốc phải cập nhật thường xuyên, liên tục thông tin về số lượng tồn kho.
Tình hình sản xuất, nhập khẩu thuốc phòng chống dịch COVID-19 trên hệ thống trực tuyến của Cục Quản lý Dược.